Trước tình hình phức tạp của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành lệnh cấm biển từ 9 giờ ngày hôm nay, ngày 12 tháng 10.
Theo đó, các địa phương huyện Lộc Hà, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Nghi Xuân, Kỳ Anh, thị xã Kỳ Anh được yêu cầu thông báo cấm các tàu thuyền ra khơi.
Thời gian bắt đầu từ 9 giờ ngày 12 tháng 10 và yêu cầu tổ chức hướng dẫn, sắp xếp neo đậu, tránh trú an toàn theo đúng quy định.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh chủ trì phối hợp với Tiểu ban An toàn nghề cá và các địa phương ven biển giám sát chặt chẽ.
Tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi trong khi thời tiết còn diễn biến phức tạp, bão chưa tan.
Sau khi kết thúc bão, tùy vào tình hình diễn biến thời tiết, tiếp tục cho tàu thuyền hoạt động trở lại.
Gần 4 tàu cá trên địa bàn đã vào bờ trú ẩn an toàn.
Cũng theo ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Đến sáng nay, gần 4.000 tàu cá của địa phương này đã ra vào các nơi trú ẩn an toàn.